Một hiệp hội doanh nghiệp của Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã ký bản cam kết kinh doanh liêm chính nhằm đề cao tính chính trực, trách nhiệm và hành vi đạo đức của các doanh nghiệp tại hội thảo tăng cường sự tham gia của doanh nghiệp thông qua thúc đẩy cam kết kinh doanh liêm chính diễn ra tại Hà Nội.
Sau khi chính thức ký bản cam kết kinh doanh liêm chính, các hiệp hội doanh nghiệp sẽ là những đơn vị tiên phong, cộng tác tích cực và triển khai mạnh mẽ phong trào thúc đẩy kinh doanh liêm chính trong các doanh nghiệp.
Đồng thời cùng hành động tập thể tạo nên lá chắn vững chắc nhằm giảm thiểu, ngăn chặn các rủi ro liên quan tới hối lộ, tham nhũng trong các giao dịch kinh doanh.
Phát biểu tại hội thảo, các đại biểu khẳng định thực hiện và đảm bảo cam kết không chỉ là lời hứa mà còn là công cụ thúc đẩy hiệu quả môi trường kinh doanh công bằng và minh bạch tại Việt Nam.
Hội thảo do Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam VCCI, Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP và Đại sứ quán Anh tại Hà Nội phối hợp tổ chức.